Hút thuốc lá từ lâu đã trở thành một thói quen trong sinh hoạt thường ngày của Bác Hồ.
Bác tự nhận ra đó là một khuyết điểm và bác cũng khuyên thanh niên đừng học bác điều này.
Với suy nghĩ đó thì già làng Hồ Văn Chuộc ở thôn Vùng Kho, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đã nhiều năm tuyên truyền vận động người dân trong bản không hút thuốc lá, không uống rượu bia.
Nhờ vậy đến nay 100% người dân trong bản không hút thuốc lá và không uống rượu bia.
Già làng Hồ Văn Chuộc là một trong những tấm gương sáng ở vùng cao tỉnh Quảng Trị.
Khi đến với ngôi nhà ở thôn Vùng Kho, mọi người đều thấy trước cửa nhà của các hộ gia đình đều dán hai dòng chữ như thế này.
Có được sự thay đổi này là nhờ vào sự tận tụy miệt mài trong suốt hàng chục năm qua của già làng Hồ Văn Chuốp.
Dục máh con ramon ma nhứt alới hữm la tác hại, alới carnễn ma tỡ bữn chấp hành, ki pỡq xe la tỡ bữn têq an toàn noâng. Đầu tiên là say sưa ca alới. Được sự dạy bảo của ông Chuốp, ngày cưới tôi là tổ chức là nước ngọt và mời rất là đông người.
Mà mình không sử dụng cái vấn đề là rượu bia.
Về sống tại thôn Kupua trước đây, nay là thôn Vùng Kho từ năm 1975.
Già làng Hồ Văn Chuốp cho biết, trước đây nhiều đàn ông nghiện rượu đi lang thang.
Về nhà còn đánh đập vợ con, không lo làm ăn nên nghèo đói quanh năm.
Già làng Hồ Văn Chuốp phải mất nhiều năm lặn lội đến từng nhà.
Vận động thanh niên không hút thuốc lá, không uống rượu bia.
Nhờ vậy mà thanh niên ở vùng kho đã bỏ dần.
Đến nay không còn người hút thuốc lá, uống rượu bia nữa. Vợ chồng mà không uống rượu bia thì đó là một cách rất là thuận lợi. Rượu bia thì thứ nhất là cái ảnh hưởng đến gia đình, là có một số là như là họ có thể là đập vợ con, cũng là đập vợ con rồi là kinh tế gia đình là khó khăn.
Nhờ không còn người uống rượu bia, hút thuốc lá mà đời sống của các gia đình ở thôn Vùng Kho ngày một nâng lên.
Có hơn 250 hộ gia đình bỏ rượu bia thuốc lá, các hộ gia đình chuyên tâm vào làm ăn, phát triển kinh tế.
Xóa bỏ hủ tục lạc hậu, xây dựng bản làng văn minh giàu đẹp.
Đạt được những thành quả trong phát triển kinh tế xã hội ở vùng kho như hôm nay.
Các hộ gia đình ở đây đều khẳng định có sự đóng góp không nhỏ của già làng Hồ Văn Chuốp.